Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định giao kế hoạch vốn tín dụng đầu tư phát triển của nhà nước.
Và tín dụng chính sách xã hội năm 2017 cho Ngân hàng Phát triển Việt Nam và Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Cụ thể với Ngân hàng Phát triển Việt Nam về chỉ tiêu tín dụng vốn nước ngoài ODA cho vay lại năm 2017 là 9.112 tỷ đồng.
Đối với tín dụng vốn trong nước, tăng trưởng tín dụng cho vay đầu tư so với năm 2016 là 1%.
Dư nợ bình quân tín dụng xuất khẩu 7 tỷ đồng.
Còn với Ngân hàng Chính sách Xã hội, kế hoạch 2017 tăng trưởng dư nợ tín dụng so với năm 2016 là 8%.
Ngân hàng Phát triển Việt Nam và Ngân hàng Chính sách Xã hội căn cứ kế hoạch vốn tín dụng đầu tư phát triển của nhà nước năm 2017.
Được giao tổ chức triển khai thực hiện kế hoạch vốn tín dụng đầu tư phát triển của nhà nước.
Và tiến dụng chính sách xã hội theo đúng mức vốn được giao.
Định kỳ hàng năm, hàng quý báo cáo tình hình thực hiện và giải ngân kế hoạch vốn tín dụng đầu tư phát triển của nhà nước.
Và tiến dụng chính sách xã hội năm 2017 gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính theo quy định của pháp luật.